Mạnh mẽ. Chứ chắc trung ương ở đây mà đi quản lý các xã, các huyện dưới làm sao mà làm được. Nên đề nghị các địa phương phải quyết liệt vào cái quy hoạch phát triển bến cảng thủy nội địa của địa phương mình. Thì từ đó quy hoạch đó thì các cái doanh nghiệp thì đầu tư vào đấy, chứ có những cái hạn chế nhất định như thế. Ngoài ra, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng nhấn mạnh đang hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật để sửa luật đường thủy nội địa, tạo điều kiện cho doanh nghiệp, đặc biệt là vấn đề cải cách thủ tục hành chính. 63 tỉnh thành thì báo cáo chỉ là mới được khoảng 15 tỉnh làm quy hoạch đường thủy nội địa. Còn lại là bao nhiêu.
Để gỡ nút thắt hạ tầng thúc đẩy phát triển giao thông đường thủy, cần có giải pháp tổng thể liên quan đến cả vấn đề giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, đường biển.
Đặc biệt là vấn đề xây dựng cảng địa phương làm quy mô, gắn kết logistics cho vùng. Điều đó cần có văn bản pháp luật quy định cụ thể làm cơ sở pháp lý khuyến khích nhà đầu tư xây dựng cảng.
Những đột phá về chính sách, những nút thắt nói trên được tháo gỡ thì vận tải thủy nội địa chắc chắn sẽ phát huy hơn kết quả đã làm được trong thời gian vừa qua.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ ba hàng tuần, phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút ngày thứ sáu trên Truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.